Này là Mỹ, Malaysia, Oman, Estonia, Mauritius, Australia, Georgia, Pháp và Canada. Năm 2015, Singapore thành lập cơ quan chuyên trách về an ninh mạng. Năm 2016, đảo quốc Sư Tử thông qua chiến lược an ninh mạng quốc gia.
Năm 2017, Singapore khánh thành phòng thí nghiệm phát triển và nghiên cứu an ninh mạng quốc gia với vốn đầu tư khoảng 6 triệu đô la Mỹ.
Phòng thí nghiệm này có khả năng kích hoạt hơn 1.000 máy tính để ứng phó tấn công mạng quy mô lớn.
Cũng như lưu trữ thông tin về các loại mã độc nhằm phục vụ giáo dục và nghiên cứu.
Cũng trong năm này, Singapore đã công bố một dự luật mới về an ninh mạng.
Nhằm cải thiện an ninh cơ sở hạ tầng thông tin trọng yếu như hệ thống điều hành ngân hàng, viễn thông, giao thông, chăm sóc sức khỏe và các dịch vụ năng lượng thiết yếu.
Chủ sở hữu các cơ sở hạ tầng này phải khai báo về việc xảy ra tấn công mạng trong vòng vài giờ.
Nếu không, họ sẽ bị phạt khoản tiền lên tới hơn 72.000 đô la Mỹ hoặc bị phạt tù lên đến 10 năm.
Thế nhưng trong tháng 7 vừa qua, tập đoàn y tế lớn nhất Singapore là SingHealth đã bị tấn công mạng.
Thông tin cá nhân.
Của khoảng 1,5 triệu người, tức khoảng 1 phần tư dân số của nước này, bao gồm của cả Thủ tướng Lý Hiển Long, đã bị đánh cắp.
Giới chức Singapore đánh giá đây là vụ thất thoát dữ liệu cá nhân tồi tệ nhất trong lịch sử nước này và không phải những hacker hay các nhóm tội phạm thông thường có thể làm được.
Chúng tôi đã hoàn thành một cuộc phân tích chi tiết cuộc tấn công và xác định rằng đây là tác phẩm của một nhóm kỹ thuật cao.
Chiến dịch tấn công này thường do những kẻ tấn công mạng tinh vi.
Liên quan đến các chính phủ tiến hành, được lên kế hoạch kỹ lưỡng và lâu dài nhằm đánh cắp những thông tin quan trọng hay gây cản trở các hoạt động vận hành.
Bộ trưởng Iswaran cũng từ chối công khai bất kỳ cái tên nào đứng sau cuộc tấn công Singha vì lý do an ninh quốc gia.
Singapore hiện là quốc gia có mạng internet mạnh nhất thế giới và đang hướng đến mục tiêu trở thành quốc gia thông minh.
Nhưng nơi đây cũng phải đối mặt với nguy cơ bị tấn công mạng từ nhiều phía và đã được cảnh báo nhiều lần.
Hay nói cách khác là cần phải có sự cân bằng giữa việc phát triển một quốc gia thông minh và biện pháp ứng phó với các cuộc tấn công mạng.
Năm 2017, cơ sở dữ liệu Bộ Quốc phòng nước này đã bị hacker đột nhập và lấy đi khoảng 850 hồ sơ của các công dân sắp nhập ngũ, cũng như nhân viên Bộ Quốc phòng.
Tuy nhiên, đợt tấn công nhằm vào Xinjiang là lớn nhất từ trước tới nay.
Các chuyên gia an ninh cũng cảnh báo thông tin về y tế là mối quan tâm đặc biệt.
Của các tin tặc do có thể sử dụng để tống tiền. Các thông tin y tế như thông tin cá nhân cũng có thể dễ dàng bị bán tại các diễn đàn tội phạm.
Thông thường, thông tin trong hồ sơ y tế có nhiều thông tin chắc chắn hơn những thông tin tài chính như số thẻ tín dụng.
Vì vậy, loại thông tin này có khả năng đòi tiền trả cao hơn trên web đen.
Cuộc tấn công sẽ không làm chệch hướng quyết tâm của Singapore trở thành một quốc gia thông minh.
Áp dụng công nghệ vào các hoạt động và giao dịch thường ngày tại đảo quốc này. Trên trang Facebook của mình, ông Lý Hiển Long tuyên bố. Nếu phát hiện ra một hành vi tấn công mạng, chúng ta phải nhanh chóng hành động để giải quyết.

Đông Nam Á được coi là điểm nóng về nguy cơ an ninh mạng trong bối cảnh khu vực có tốc độ phát triển Internet nhanh nhất thế giới.
Với khoảng 330 triệu người thường xuyên truy cập mạng.
Ước tính với tốc độ tăng trưởng hiện tại, dự báo trong vòng một năm tới, Đông Nam Á sẽ có ít nhất 460 triệu người sử dụng Internet.
Nhiều doanh nghiệp và chính phủ ở Đông Nam Á phải đối mặt các mối đe dọa tấn công mạng.
Nhưng lại ít nhận ra quy mô của những rủi ro đó, không thể khắc phục nhanh chóng hậu quả tấn công mạng.
Và xâm nhập là không thể tránh khỏi.
Điều quan trọng là các doanh nghiệp và chính phủ phải phối hợp cải thiện an ninh chung để có thể giảm thiểu hậu quả khi xâm nhập xảy ra.
Trong gần 2 năm qua, các tin tức giả mạo ngày càng gia tăng ở khu vực châu Á.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến sự ổn định chính trị xã hội của các nước trong khu vực.
Chẳng hạn như những tin tức thất thiệt về cuộc bầu cử thị trưởng ở thủ đô Jakarta, Indonesia.
Cuộc khủng hoảng liên quan đến cộng đồng người Hồi giáo Rohingya thiểu số tại Myanmar.
Hay cuộc chiến chống ma túy ở Philippines.
Chưa kể tới những thiệt hại không thể đo đếm được như mất an toàn bảo mật thông tin cá nhân hay an ninh quốc gia.
Trong cuộc chiến không tiếng súng này, chỉ tính riêng thiệt hại kinh tế.
Năm ngoái, thế giới đã mất khoảng 600 tỷ đô la Mỹ do tội phạm mạng.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 51 diễn ra vào đầu tháng 8 này tại Singapore.
Thủ tướng Lý Hiển Long nhấn mạnh ASEAN phải nắm bắt cơ hội của đổi mới và xây dựng.
Kết nối kỹ thuật số để chuẩn bị cho người dân trong tương lai.
Đồng thời, ông cũng nêu bật tầm quan trọng của các biện pháp bảo đảm an ninh mạng.
Trên cơ sở này, Singapore sẽ nâng cấp Trung tâm Hợp tác ASEAN tại Việt Nam.
Campuchia và Lào nhằm chia sẻ kinh nghiệm và học hỏi từ các đối tác.
Liên minh châu Âu là khu vực đầu tiên trên thế giới có chiến lược an ninh mạng.
Trong đó xác định một số nguyên tắc quan trọng như bảo đảm quyền cơ bản của công dân trong không gian mạng.
Cũng như bảo đảm sự an toàn, ổn định của một không gian mạng mở.
Bảo đảm quyền cơ bản an toàn thông tin, dữ liệu người dùng.
EU đã mất khoảng 400 tỷ euro mỗi năm vì hành động tấn công mạng.
Vì vậy, tăng cường nỗ lực và đầu tư trong bảo vệ an ninh mạng là một điều kiện tiên quyết.
Trong việc xây dựng một thị trường số chung vững mạnh và tin cậy cho công dân EU.
Trong Liên minh châu Âu thì Đức là một trong những quốc gia tiên phong áp dụng luật an ninh mạng.
luật an ninh mạng năm hai nghìn tám
Năm 2015 của Đức yêu cầu các công ty và các cơ quan liên bang.
Phải có tiêu chuẩn bảo mật mạng tối thiểu và phải được Văn phòng Bảo mật Thông tin Liên bang chứng nhận.
Luật quy định các công ty phải có trách nhiệm thông báo cho văn phòng.
Về các vụ tấn công mạng bị nghi ngờ trên hệ thống của họ.
Trong luật có những điều khoản cụ thể đối với người sử dụng internet.
Như cấm âm mưu sử dụng bạo lực lật đổ an ninh quốc gia hay cấm xúi giục hành vi phạm tội.
Internet phát triển, mạng xã hội bùng nổ.
Kéo theo đó là không ít những phát ngôn gây thù ghét, chia rẽ.
Tháng 10 năm 2017, Đức thông qua luật NetzDG, hay còn gọi là luật Facebook.
Nhằm quản lý các mạng xã hội.
Những phát ngôn gây thù hận trên mạng có tác động lớn tới cộng đồng.
Nó kích động những tình cảm căm hận, thù ghét và những hành động bạo lực.
Theo luật Facebook, nếu vi phạm, mức tiền phạt có thể lên tới 50 triệu euro.
Mọi công ty mạng xã hội, bất kể quy mô.
Đều phải cung cấp danh tính một người cụ thể tại Đức.
Để người dùng nộp đơn khiếu nại hoặc tiếp nhận yêu cầu thông tin từ điều tra viên.
Câu hỏi cần được trả lời trong vòng 48 giờ nếu không muốn bị phạt.
Đối với những thông điệp mang tính xúc phạm nhưng khó phân loại rõ ràng.
Các công ty có 7 ngày để gỡ bỏ sau khi nhận tố cáo và tiến hành đánh giá.
Đây là một lĩnh vực khá nhạy cảm.
Đôi khi khó phân định giữa quyền phát ngôn tự do và quyền bảo vệ lợi ích cá nhân.
Bộ Tư pháp Đức đã thành lập nhóm 50 người để thi hành luật.
Nhóm này được hỗ trợ tâm lý để đương đầu với những nội dung họ nhìn thấy.
Tại châu Âu, Đức không đơn độc trong cuộc chiến chống lại nội dung bất hợp pháp trên mạng xã hội.
Ủy ban châu Âu quy định cho các công ty mạng xã hội hối thúc họ chủ động hơn.
Trong gỡ bỏ nội dung bất hợp pháp.
Trong đó có phát triển công cụ xác định tự động và ngăn chặn tải lại nội dung có vấn đề.
Ủy ban châu Âu EC cũng cảnh báo sẽ ban hành luật.
Nếu các gã khổng lồ Internet không nâng cao năng lực ngăn chặn các thông tin giả mạo.
Thời đại ngày nay, thông tin cá nhân của người dùng trên mạng.
Chính là chìa khóa cho mọi hoạt động kinh tế của mỗi người.
Bởi vậy, chúng ta cần có một luật quản lý nghiêm ngặt để bảo vệ an toàn thông tin cho người dùng.
Điều luật thắt chặt an ninh mạng của EU là cách tiếp cận hiện đại và đúng đắn.
Cho việc đảm bảo an toàn cho dữ liệu cá nhân trên mạng.
Các nước trên thế giới đã và đang chú trọng xây dựng nhiều tấm khiên pháp lý.
Để đối phó với những mối đe dọa xuất phát từ sự phát triển của internet.
Những quy định siết chặt quản lý an ninh mạng mà các nước đang áp dụng.
Đã góp phần quan trọng bảo vệ người dùng mạng xã hội nói riêng.
Cũng như bảo đảm một không gian mạng an toàn.
Góp phần bảo vệ an ninh, chủ quyền quốc gia.